Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ, từ đầu năm 2018 cho đến nay, thiệt hại do thiên tai, chủ yếu là sạt lở và lốc xoáy gây ra trên địa bàn Cần Thơ là khoảng 36,7 tỷ đồng.
Trong đó, lốc xoáy xảy ra 23 đợt, làm chết một người, 44 căn nhà bị sập, 183 căn nhà bị tốc mái, siêu vẹo, với thiệt hại ước tính khoảng 3,1 tỷ đồng.
Đối với sạt lở, từ đầu năm đến nay, Cần Thơ xuất hiện 16 điểm với tổng chiều dài hơn 586 mét, làm sạt hoàn toàn 10 căn nhà, 43 căn nhà khác bị ảnh hưởng hoặc sạt một phần, gây thiệt hại khoảng 33,6 tỷ đồng.
Trước thực trạng trên, thành phố Cần Thơ đã trích từ nguồn quỹ phòng chống thiên tai của thành phố với số tiền gần 2,55 tỷ đồng để hỗ trợ khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đồng thời, Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đang tiếp tục rà soát.
Tổng hợp nhu cầu hỗ trợ của các quận, huyện để đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố bố trí nguồn kinh phí từ quỹ phòng chống thiên tai nhằm kịp thời hỗ trợ các hộ dân bị ảnh hưởng.